Tại Thừa Thiên Huế, thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia phòng chống bệnh phong.
Nhiều năm qua, tại huyện Phú Lộc, công tác chăm sóc người bệnh luôn được chính quyền và ngành y tế tích cực triển khai.
Theo hướng xã hội hóa, huy động sự tham gia của cộng đồng để loại trừ căn bệnh này.
Sau khi được công nhận là huyện thứ ba trên cả nước về loại trừ bệnh phong, đến nay công tác chăm sóc phục hồi chức năng.
Cho bệnh nhân phong luôn được các y bác sĩ tận tâm nhằm giúp họ sớm hòa nhập cộng đồng, vươn lên sống tốt.
Ông Trần Minh Châu, 73 tuổi, ở tại thôn Đông Lưu, xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, đã mắc bệnh phong từ lâu.
Trước đây do thiếu hiểu biết về cách tự chăm sóc bảo vệ nên bệnh tình không có dấu hiệu thuyên giảm.
Kể từ khi có sự quan tâm giúp đỡ của các y bác sĩ đến phục hồi chức năng nên hiện nay bệnh tình của ông đã ổn định.
Và có thể làm được một số việc lao động trong gia đình để tăng thêm thu nhập, ổn định cuộc sống.